Thiên tai cho biết, do không khí lạnh tăng cường đã gây ra rét đậm rét hại ở mức kỷ lục.
Kèm theo mưa tuyết trên diện rộng gây thiệt hại nặng về cây trồng vật nuôi ở nhiều địa phương miền núi phía Bắc.
Lào Cai hiện vẫn là địa phương có nhiều khu vực bị băng tuyết phủ trắng.
Tập trung nhiều ở huyện vùng cao như Mường Khương, Sapa, Bát Sát, Simacai.
Trong ngày 25 tháng 1 và những ngày tới, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lào Cai.
Tiếp tục đôn đốc người dân các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc và cây trồng.
Trong đó tăng cường thức ăn thô cho gia súc, che chắn chuồng trại.
Tại Lai Châu, 2 ngày nay, vùng núi cao huyện biên giới Sìn Hồ phủ trắng băng tuyết.
Bởi nhiệt độ đang duy trì chỉ từ âm 3 đến âm 4 độ C.
Toàn bộ diện tích rau màu của đồng bào các dân tộc địa phương đã chìm dưới tuyết dày.
Nhiều gia đình nông dân đầu tư hàng chục triệu đồng trồng rau sắp đến mùa thu hoạch bán Tết Nguyên đán.
Nay có nguy cơ mất trắng.
Tương tự, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, ở một số điểm như Mẫu Sơn.
Nên nhiệt độ vẫn dưới 0 độ C, băng tuyết vẫn tiếp tục rơi.
Ngành nông nghiệp trong ngày 25 tháng 1 tiếp tục đôn đốc bà con phòng chống rét cho gia súc và cây trồng.
Còn tại Sơn La, ông Lại Văn Minh, Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai cho biết.
Nhiệt độ đo được trên địa bàn tỉnh trong ngày 25 tháng 1 phổ biến từ 1 đến 8 độ C.
Riêng Mộc Châu từ âm 1 đến âm 3 độ C.
Rét hại, băng giá đã gây thiệt hại lớn cho sản xuất và đời sống nhân dân. Xã Y Tý, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai là một trong những địa phương đang chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đợt không khí lạnh, mưa tuyết, giá rét hiện nay. Nhiệt độ xuống rất thấp, băng tuyết phủ kín khiến đời sống của người dân gặp không ít khó khăn. Tuy nhiên, với sự nỗ lực chủ động của chính quyền địa phương, với kinh nghiệm của bà con nhân dân địa phương, địa phương này đang
Khai mọi biện pháp để khắc phục tối đa hậu quả của băng tuyết, trong đó đặc biệt bảo vệ tốt đàn gia súc của mình. Không khí lạnh tràn về rất nhanh, nhiệt độ giảm sâu khiến toàn bộ các khu vực xã Y Tý chìm trong giá rét và băng tuyết.
Rất may là do chủ động trong công tác dự báo, người dân đã kịp thời đưa toàn bộ đàn gia súc về nhà.
Không thả rông trên rừng như những năm trước. Cũng làm chuồng đấy ông ạ.
Thôn Choản Thèn có số lượng trâu bò, ngựa lớn nhất toàn xã Y Tý.
Tất cả các hộ đều đã làm được chuồng nuôi kiên cố và kín gió từ trước khi băng tuyết xảy ra.
Mọi khi gia đình tôi vẫn đưa hai con trâu lên thả trên rừng.
Nhưng nghe theo chính quyền vận động nên giờ đưa về nhốt chăm sóc tại nhà kẻo trâu chết rét.
Tuyết rơi dày phủ kín núi rừng, đồng ruộng, sân vườn.
Chính vì vậy, nguồn cỏ tươi làm thức ăn cho vật nuôi cũng rất hạn chế.
Nhiều người dân đã đi hàng tiếng đồng hồ, vượt nhiều cây số trong thời tiết giá rét.
Để cắt cỏ cho đàn gia súc của gia đình.
Mùa này thì chắc là vứt rồi, từ khoảng cây số mới đi mới có. Đây toàn nương hết, không có cỏ. Cho nên đi cây số, một cây số đi cho nên đi cát.
Là địa phương thường xuyên phải chịu ảnh hưởng của không khí lạnh với cường độ mạnh.
Nhiều năm xảy ra băng tuyết nên người dân Y Tý cũng đã có kinh nghiệm trong việc phòng chống rét cho đàn vật nuôi.
Không ít hộ đã chủ động giữ chữ thức ăn khô, cho châu bò ăn thêm thức ăn tinh, uống nước nóng và giữ ấm chuồng trại.
Nhờ vậy, tình trạng gia súc bị chết đói, chết rét đã được hạn chế rất nhiều.
À.
Trở lại thế này, tuyết rơi sau là chết hai con, hai mẹ con.
Thì từ lúc đấy thì em cũng là chăm sóc cho thật tốt.
Sau là bây giờ thì không mất đi, không mất được 3 năm rồi, không mất một con.
Chính quyền xã Y Tý chúng tôi cũng đã đặt ra làm sao tránh được một cái thiệt hại cho dân là nó nhẹ nhất.
Đó là chúng tôi cũng đã tuyên truyền tới bà con nhân dân là tất cả các hộ dân đều phải có chuồng trâu, chuồng ngựa, phải quay kín vào.
Thứ hai là dự trữ thức ăn cho đàn trâu gia súc là chúng tôi cũng đã triển khai cho tới các đồng chí phụ trách thôn.
Anh cán bộ xã đi trực tiếp từng hộ để xem có dự trữ có đúng hay không.
Có thật hay không.
Thế đến hiện nay là bà con cũng đã có sự nhận thức rất là cao để chủ động cho những cái phòng rét đậm rét hại.
Hiện nay, chính quyền địa phương vẫn đang đến từng hộ gia đình hướng dẫn người dân giữ ấm cho đàn vật nuôi.
Đặc biệt là vào thời điểm tuyết tan, dễ khiến châu bò bị cước chân và chết rét.
Nhằm giảm thiểu những thiệt hại về kinh tế cho người dân nơi đây.
Để chia sẻ những khó khăn với đồng bào vùng cao trong những ngày giá rét này.
Các bạn trẻ của.
Nhóm tình nguyện mùa đông ấm đã vượt hàng trăm cây số mang những món quà nhỏ với tình cảm ấm áp.
Đến cho thầy và trò trường phổ thông dân lập bán trú Trung học cơ sở Sủng Trà.
Xã Sùng Trà, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Xã Sủng Trà, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Một trong những địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp của đợt không khí lạnh cường độ mạnh những ngày này.

Mà nhóm tình nguyện Mùa Đông Ấm cùng những tấm lòng hảo tâm trên cả nước đã mang đến cho thầy và trò.
Cùng với đó, đoàn còn hỗ trợ thêm chăn, quần áo ấm, dụng cụ học tập với tấm lòng sẻ chia.
Giúp xua tan mùa đông lạnh giá xuống mức âm độ tại đây.

Tỉnh Hà Giang tiến hành gây quỹ xây nhà tắm tại các trường phổ thông dân tộc bán trú trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Với mục tiêu đến hết năm 2017, xây dựng được 15 nhà tắm đủ điều kiện.
Đến nay đã có 3 nhà tắm tại ba xã Sủng Máng, Lũng Trinh và Sủng Trà được hoàn thiện.
Tạo thêm động lực đến trường học tập cho các em.
Năm 2011 thì chúng tôi có dịp trải nghiệm tại trường Trung học cơ sở Lũng Trinh.
Sống 4 ngày không điện không nước cùng với các em học sinh tại đây.
Và sau đó khi mà trở về Hà Nội thì chúng tôi mới nảy ra cái ý định là.
Tại sao không xây nhà tắm cho các em học sinh các trường bán trú?
Sẽ giúp cho các em có điều kiện sinh hoạt và học tập tốt hơn.
Bởi vì là cái việc vận động các em đi học đã là khó rồi.
Thế thì nếu mà tạo điều kiện sinh hoạt cho các em tốt hơn thì các em sẽ có thêm động lực để học tập.
Mùa xuân năm nay.
Thầy và trò trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Sủng Trà.
Đã bớt đi nỗi lo cái lạnh giá khắc nghiệt của mùa đông.
Và hy vọng những mùa xuân tiếp theo, Mùa Đông Ấm cũng như nhiều tổ chức tình nguyện từ thiện khác.
Sẽ tiếp tục hành trình xây thêm những nhà tắm mới, giúp đỡ cho người dân những mảnh đất còn nhiều khó khăn.
Thưa quý vị, trong khi các tỉnh miền Bắc đang phải đối mặt với giá rét.
Thì một số tỉnh miền Trung cũng đang gặp phải những khó khăn do thời tiết gây ra.
Vào chiều ngày hôm qua, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Quảng Ngãi cho biết.
Lực lượng cảnh sát biển vừa ứng cứu kịp thời một tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bị hỏng máy trên biển do thời tiết xấu.
Ngày 24 tháng 1, tàu cá QNG 97299 TS do ông Lê Văn Tân ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Cùng 10 lao động đã bị hỏng máy, trôi giạt trên vùng biển Hoàng Sa.
Vùng biển ở khu vực này có gió giật cấp 8, cấp 9.
Nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Quảng Ngãi đề nghị các đơn vị ở gần ra ứng cứu tàu cá QNG 97299 TS.
Cùng ngày, trong lúc đang trên đường chạy về đất liền, tàu cá QNG 92288 TS của ông Phạm Văn Phát.
Trú tại thành phố Quảng Ngãi đã bị sóng đánh khiến tàu chìm, không trục vớt được.
Ngoài ra, hai ngư dân Quảng Ngãi khác trong lúc hành nghề trên biển đã không may bị rơi xuống biển mất tích.
Thưa quý vị, ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, 2 ngày qua vùng biển Phú Yên sóng rất lớn.
Đặc biệt tại phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, sóng lớn đã phá hủy hoàn toàn 5 trại kéo thuyền của ngư dân.
Mở hai cửa mới và nhấn chìm một tàu công suất lớn. Ngư dân đang đối mặt với khó khăn.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại Phú Yên vào chiều ngày 25 tháng 1.
Sau 2 ngày vật lộn với sóng lớn, vào chiều ngày 25 tháng 1, tàu cá PI 96380 TS của anh em ngư dân Huỳnh Văn Bình và Huỳnh Văn Minh.
Phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với sự hỗ trợ của lực lượng biên phòng, đồn biên phòng Tuy Hòa và bà con ngư dân đã được kéo lên bãi sau khi bị sóng lớn nhấn chìm đêm ngày 24 tháng 1.
Toàn bộ cabin, lái tàu và máy móc bị hư hỏng nặng nề, thiệt hại hơn 50 triệu đồng.
Điều đáng nói là tàu cá này vừa hết hạn bảo hiểm. Một lần nữa, ngư dân đối mặt với khó khăn. Gì lớn nó tán vô đây chịu không nổi, làm cái quở ta lái, rồi lưới là mất ba bọc, phi bọng canh cộ.
Hết trong coi như 2 đêm liền. Đó, coi như là mưa to gió lớn bà con không cách nào ra coi như làm được hết. Không tiếp cận được.
Tại vì lạnh quá không ai mà ra chịu nổi, chỉ có người nhà thân thôi mới vào mới làm thôi, không cách nào mà ra được hết.
Cỡ tổng thiệt hại là.

Khu vực bờ biển phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, đoạn từ phía nam cửa Đà Diễn đến giáp công ty Vinasai bị biến dạng hoàn toàn sau 2 ngày bị triều cường uy hiếp.
Hai cửa biển mới được mở.
sống tàu cá này bị biến dạng hoàn toàn sau hai ngày bị chiều cường uy hiếp

sống tàu cá này bị biến dạng hoàn toàn sau hai ngày bị chiều cường uyếp
Lâu nay là nơi sửa chữa tàu thuyền cho ngư dân Phú Yên.
Qua 2 ngày, toàn bộ tài sản của các khu trại đều bị sóng cuốn trôi.
Căn nhà bà Phạm Thị Hoa bị hư hại hoàn toàn.
Nhiều vật dụng bị sóng cuốn mất.
Gia đình bà Hoa chỉ biết bỏ của chạy lấy người.
Tuy nhiên, ngay cả việc di chuyển những vật dụng còn sót lại cũng rất khó khăn vì bãi kéo thuyền đã bị triều cường chia cắt với đất liền.
Bây giờ là dày thâu cho chết.
Chồng quen nay giờ coi như không ăn uống mà mệt.
Đồ đạc mất hết giờ đấy nó đi xuống biển hết.
Không có dỡ được gì, tôn đồ không có dỡ được.
Được mấy cái cửa gỡ được nhiêu thôi.
Giờ mất hết.
Đá đồ nó chôn hết.
Ông chất cũng que ông chất đấy bắt đầu nờ nạc rồi chôn hết mất hết.
Hiện nay do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Biển Đông có gió to cấp 6, cấp 7.
Nhiều tàu cá của ngư dân trong tỉnh đang hoạt động đánh bắt xa bờ đã phải tìm nơi trú tránh.
Qua hệ thống thông tin liên lạc, Bộ đội Biên phòng Phú Yên đã liên lạc được với 164 tàu cá với 1.596 lao động.
Trong đó có 16 tàu với 154 lao động đã phải xin vào trú tránh tại các đảo của các nước trong khu vực.
Trong bờ, ngư dân tìm mọi cách để di chuyển tàu cá đến nơi an toàn, hạn chế thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Sáng qua, Công an thành phố Vũng Tàu đã tổ chức khen thưởng cho anh Võ Đăng Lưu, tài xế xe taxi của hãng Vinasun vì thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm.
Vào ngày 15 tháng 12, đối tượng Nguyễn Hoàng Vũ, 32 tuổi, thuê anh Lưu chở từ huyện Tân Thành đến bến xe khách Vũng Tàu để tìm chiếc điện thoại mà Vũ cho là bị thất lạc trên xe khách hãng Bảo Đăng chạy tuyến Bến Tre Vũng Tàu.
Do không tìm được điện thoại, đối tượng này đã có lời lẽ xúc phạm và dùng dao Thái Lan mang theo đâm một nhát vào cổ của tài xế xe khách là ông Nguyễn Thanh Tùng. Sau khi gây án, đối tượng ra xe taxi của anh Lưu để về lại huyện Tân Thành.
Biết Vũ vừa gây án, trên đường đi anh Lưu đã vận động Vũ ném dao xuống đường rồi khóa cửa xe taxi và chở đối tượng vào trụ sở công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để cơ quan công an bắt giữ.
Tiếp theo chương trình là một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phối hợp với Công an quận Liên Chiểu bắt quả tang đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy liên tỉnh.
Đối tượng bị bắt quả tang là Trần Bảo Khánh, 22 tuổi, khi đang vận chuyển trái phép một lượng lớn ma túy tại khu vực trạm trung chuyển hầm đường bộ Hải Vân.
Tại hiện trường, lực lượng thu giữ 249 viên ma túy tổng hợp, thuốc lắc, 20 gam ma túy kentamin, 4 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Theo khai nhận của đối tượng, số lượng ma túy này đang được vận chuyển từ Quảng Bình ra Đà Nẵng để tiêu thụ.
Công an thành phố Lạng Sơn cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nông Kim Cương, chú thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 20 tháng 1 năm 2016, tại phố Mai Toàn Xuân, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã bắt quả tang Lý Văn Tuấn, trú thành phố Lạng Sơn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu một gói ma túy tổng hợp.
Qua lời khai của Tuấn, cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nông Kim Cương, thu giữ 31 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 24,867 gram và 0,458 gram heroin.
Thưa quý vị, Bình Liêu là huyện vùng cao biên giới của tỉnh Quảng Ninh với đường biên giới dài gần 43 km tiếp giáp với Trung Quốc.
Để đảm bảo cho người dân vui xuân đón Tết an lành và hạnh phúc, lực lượng công an huyện đã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô tăng cường triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới. Những ngày này tại cột mốc 1321 xã Đồng Văn, huyện Bình Liêu, Công an huyện Bình Liêu phối hợp với

để đảm bảo cho người dân vui xuân đón tết an lành và hạnh phúc lực lượng công an huyện đã phối hợp với đường biên giới dài gần bốn mươi ba km tiếp xác với trung quốc
Đã bắt giữ xử lý 4 đối tượng buôn lậu gần 80 kg pháo do Trung Quốc sản xuất, điều tra làm rõ 5 đối tượng có hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới, giải cứu thành công một trường hợp bị bắt giữ làm con tin.
Những kết quả này đã góp phần quan trọng giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội trên tuyến biên giới. Công an huyện phối.

Để khắc phục tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn thành phố, Sở sẽ phối hợp với các địa phương tăng cường kiểm tra và xử lý, đồng thời yêu cầu các lực lượng thanh tra địa bàn nâng cao tinh thần trách nhiệm. Nếu để xảy ra xe dù bến cóc trên địa bàn sẽ xử lý nghiêm bằng hình thức luân chuyển địa bàn quản lý, xử lý trách nhiệm tổ chức cá nhân liên quan, tăng cường kiểm tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông, ùn tắc giao thông, đặc biệt tại 4 cửa ngõ thủ đô. Thưa quý vị, ngày hôm qua.
Đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã trực tiếp kiểm tra công tác chuẩn bị phục vụ đi lại cho người dân trong dịp Tết Bính Thân ở một số bến xe, ga Hà Nội và cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đến thời điểm hiện tại, vé tàu những ngày cao điểm Tết đã được bán hết.
Tuy nhiên, có một nghịch lý là hầu hết các doanh nghiệp vận tải hành khách vẫn chưa bán vé xe Tết, trừ một số doanh nghiệp lớn.
Đây được xem là nguyên nhân.
Đưa lại sự bị động cho người dân trong đi lại dịp Tết.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại ga Hà Nội, điều gây khó khăn cho các cơ quan chức năng đó là xuất hiện tình trạng vé giả, co vé với hình thức các đối tượng đi thuê giấy chứng minh nhân dân để đặt mua vé điện tử, sau đó trả, đổi vé để bán lại cho người khác rồi kiếm lời.
Trước tình trạng này, ga Hà Nội đã tăng phí đổi trả vé từ 5% lên 30%, đồng thời trong ngày cao điểm Tết sẽ kiểm soát vé ngay cửa ra vào.
Nhằm chống gian lận vé.
Theo ga Hà Nội, vé tàu những ngày cao điểm Tết đã hết và sẽ tăng thêm ghế để phục vụ hành khách.
Trong cái giai đoạn cao điểm phục vụ Tết thì chiều ra từ Sài Gòn ra Hà Nội thì các ngày cao điểm từ ngày 29 cho đến ngày 6 tháng 2 là vé đã được bán hết.
Còn chặng gần thì các cái tuyến ngắn như là Hà Nội đi Vinh, Hà Nội đi Đà Nẵng thì trong những ngày sau Tết thì công ty vận tải đường sắt Hà Nội cũng tổ chức thêm các cái đôi tàu.
Trái ngược với thực trạng trên, tại bến xe Mỹ Đình, đến thời điểm hiện tại chỉ có 30 trong tổng số 223 doanh nghiệp vận tải hành khách đã bán vé xe Tết.
Số còn lại vẫn không có bất cứ một động thái, kế hoạch gì về bán vé Tết.
Theo lãnh đạo bến xe, nguyên do là các doanh nghiệp vận tải quy mô nhỏ chỉ bán vé đi trong ngày.
Hiện nay có một số doanh nghiệp thì vẫn là tinh thần là đến giờ xếp khách thì bán vé thôi.
Bộ Giao thông Vận tải cũng chủ đạo và hết sức là khuyến khích các cái.
Doanh nghiệp kể cả dù to hay nhỏ thì cũng lên bán vé trước và bán vé qua điện tử cho người dân.
Tuy nhiên, đối với những cái doanh nghiệp mà có quy mô nhỏ thì việc tổ chức bán vé qua điện tử thì cũng còn hạn chế do chính bản thân cái quy mô của doanh nghiệp.
Thế chính vì vậy trong những năm tới thì Bộ sẽ tiếp tục chỉ đạo để đẩy mạnh cái công tác này.
Còn về nhu cầu đi lại bằng đường hàng không, theo báo cáo của đại diện cảng hàng không Nội Bài.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị phục vụ đợt cao điểm Tết đã hoàn tất.
Hai nhà ga T1 và T2 với gần 200 quầy check-in.
Đã sẵn sàng phục vụ hành khách, giảm thiểu tình trạng ùn ứ như những năm trước đây.
Ngoài ra, cảng hàng không Nội Bài cũng thành lập bộ phận ứng trực 24 trên 24 giờ để giải quyết nhanh chóng những sự cố nhằm phục vụ tốt nhất việc đi lại cho người dân.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 25 tháng 1 năm 2000.
Làm chết 16 người, bị thương 26 người, mất tích một người.
Trong đó đường bộ xảy ra 23 vụ, làm chết 15 người, bị thương 26 người.
Đường thủy xảy ra 2 vụ, làm chết một người, mất tích một người.
Phần cuối của chương trình là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.